Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tỷ lệ điều chỉnh quy hoạch cục bộ nhiều nhất, lần lượt là 70% và hơn 40.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày 1 tháng 7 năm 2014 đến hết năm 2018, có 181 dự án phải điều chỉnh quy hoạch.
Còn theo báo cáo đánh giá của Bộ Xây dựng, hiện nay điều chỉnh tổng thể quy hoạch chung chiếm khoảng 30% quy hoạch được phê duyệt.
Chủ yếu diễn ra ở các thành phố lớn có mức tăng trưởng cao, đô thị hóa nhanh như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hạ Long, Quảng Ninh.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc liên quan tới điều chỉnh quy hoạch tại một số khu đô thị ở Hà Nội.
Trong đó có những khu đô thị được coi là kiểu mẫu, đáng sống nhất Hà Nội, thì nay đang đối mặt với nguy cơ bị phá vỡ quy hoạch.
Khu đô thị Nam Thăng Long Ciputra có quy mô 301 hectare, là một trong những dự án đồng bộ cao cấp đầu tiên được xây dựng tại Hà Nội với đầy đủ tiện ích, dịch vụ.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã đề xuất quy hoạch các ô đất vốn dự định làm khu thương mại hỗn hợp, sân, vườn và đường nội bộ thành đất hỗn hợp thương mại, văn phòng, khách sạn và nhà ở cao tầng.
Khu vực có chức năng là bãi đỗ xe tập trung, nay xin điều chỉnh, chuyển sang hạ ngầm, kết hợp kinh doanh thương mại. Đề xuất này đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ phía cư dân.
Không chỉ có khu đô thị Ciputra, rất nhiều khu đô thị khác trên địa bàn Hà Nội cũng trong tình trạng tương tự.
Mỹ Đình 1, một khu đô thị cũng thuộc hàng đẳng cấp, sầm uất với cộng đồng người Hàn Quốc tập trung sinh sống tại đây.
Tuy nhiên, dáng dấp mang tính chất cổ điển, khá nhẹ nhàng với quy hoạch xen kẽ giữa những dãy nhà thấp tầng và các chung cư cao tầng nhưng không quá cao, cũng đang trong quá trình bị phá vỡ bởi điều chỉnh quy hoạch.
hãy xem phim này và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Ồn ào trong thời gian qua là câu chuyện liên quan đến việc điều chỉnh quy hoạch khu đất ký hiệu CN có diện tích khoảng hơn 4.300 m2 thuộc khu đô thị mới Trung Hòa Nhân Chính để xây dựng tòa nhà gara cao tầng, văn phòng kết hợp thương mại dịch vụ với quy mô 18 tầng nổi và 3 tầng hầm.
Chính quyền địa phương đã tổ chức nhiều cuộc họp với cư dân, hệ thống chính trị khu dân cư để lấy ý kiến cộng đồng sống tại khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Tuy nhiên, qua các buổi họp, cư dân đều phản đối điều chỉnh quy hoạch xây dựng dự án tại ổ đất trên.
Việc điều chỉnh quy hoạch lần này, mặc dù phía Vinaconex đã tính đến một nhu cầu rất thiết yếu, đó là chỗ để xe cho cộng đồng cư dân, nhưng với hai bên không thể tìm được tiếng nói chung khi mà các nhu cầu thiết yếu như sân chơi, sân tập, cây xanh, phòng sinh hoạt cộng đồng đã nhiều năm không có sự cải thiện.

tuy nhiên qua các buổi họp cư dân đều phản đối điều chỉnh quy hoạch xây dựng dự án tại ổ đất trên
Thải này, hệ thống cung cấp nước sạch này, những cái hệ thống khác là người ta tính toán chỉ đủ để cho cư dân ở đây sống. Theo quy hoạch chi tiết 1/500 được duyệt năm 1998, khu đô thị mới Trung Hòa Nhân Chính có mật độ xây dựng 34,88% dự án, có 8 tòa nhà cao trung bình 6,7 đến 7,5 tầng.
Cho đến nay, sau nhiều lần điều chỉnh quy hoạch, hiện mật độ xây dựng ở đây tăng lên hơn 50% với 16 tòa nhà cao từ 17 đến 34 tầng.
Các tiện ích chung, khu đất công cộng của cư dân bị thu hẹp dần, dân số cũng tăng lên khiến cơ sở hạ tầng sập sệ.
Quy hoạch không phải là bất biến, việc điều chỉnh quy hoạch là tất yếu trước những tác động của kinh tế xã hội, tác động của điều kiện tự nhiên và nhiều yếu tố khác.
Tuy nhiên vì sao phải điều chỉnh, điều chỉnh như thế nào, hiệu quả, hậu quả và lợi ích là những vấn đề cần phải cân nhắc thấu đáo.
Việc điều chỉnh quy hoạch cục bộ, quy hoạch chi tiết đã và đang diễn ra khá phổ biến.
Theo báo cáo của 10 trên 63 tỉnh, thành phố trực thuộc.
Trung ương, hiện có khoảng 1.390 dự án đầu tư xây dựng, trong đó khoảng 1.132 dự án điều chỉnh quy hoạch một lần, 163 dự án điều chỉnh quy hoạch hai lần, 64 dự án điều chỉnh ba lần, 22 dự án điều chỉnh 4 lần và 9 dự án điều chỉnh trên 5 lần.
Quy hoạch điều chỉnh thường có xu hướng tăng tầng cao, số tầng, tăng diện tích sàn, chia nhỏ diện tích căn hộ, tăng mật độ xây dựng và hệ số sử dụng đất, giảm diện tích đất cây xanh công cộng, đất công trình hạ tầng kỹ thuật.
Chúng ta cứ thấy mỗi lần điều chỉnh quy hoạch là có vấn đề. Vậy thì mà vấn đề ở đây là vấn đề về hạ tầng.
Cho nên ở đây muốn nói tức là phát triển dự án ở bên trong dự án và kết nối bên ngoài dự án và kết nối với chung của đô thị chúng ta chưa làm tốt.
Cho nên là chúng ta thấy là ách tắc. Bây giờ chúng ta đang nói về ách tắc giao thông, nhưng bây giờ nó ách tắc cả, nó ngập úng cả cái đô thị nữa, ngập úng cả bên trong lẫn bên ngoài.
Theo chúng tôi nghĩ là một trong những nguyên nhân mà dẫn đến các cái.
Khu đô thị mà phát triển nó chưa được đồng bộ bởi vậy thì có một cái vấn đề là các cái khu nhà ở rồi khu đô thị của Hà Nội phát triển một cách nó manh mún, nhỏ lẻ quá, giao cho nhiều chủ đầu tư quá.
Trong khi đấy thì các cái chủ đầu tư thì chỉ quan tâm đến đầu tư cái mà để người ta có thể bán được, người ta có thể thu hồi vốn nhanh, nhưng mà lại không quan tâm đến cái mà các cái.
Các cái dịch vụ tiện ích đô thị, ví dụ như là nhà trẻ, trường học, rồi là các cái công trình dịch vụ khác.
Thay đổi quy hoạch nhưng lại thiếu đánh giá, bổ sung, tạo sự liên kết về hạ tầng đã tạo nên nhiều hệ quả.
Cũng theo báo cáo đánh giá của Bộ Xây dựng, việc điều chỉnh quy hoạch, nhất là điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung, điều chỉnh quy hoạch chi tiết còn tùy tiện, không tuân thủ quy định về trình tự thẩm quyền.
Việc lấy ý kiến cộng đồng dân cư về lập, điều chỉnh nội dung quy hoạch đô thị chưa được quan tâm đúng mức và còn nặng tính hình thức.
Các ý kiến đóng góp thường chỉ quan tâm đến từng vị trí cụ thể của một thửa đất mà không quan tâm đến ảnh hưởng của khu vực quy hoạch tới cả cộng đồng.
Thế mà cái này là do ai? Có phải do quy hoạch không? Hay là do quản lý? Hay do điều chỉnh quy hoạch để cho phù hợp với các dự án?
Tôi cho rằng ở đây rất nhiều các nhà bất động sản, các nhà đầu tư thì chúng ta phải hỏi rằng là.
Chúng ta quan tâm đến khu vực đô thị của chúng ta thì chúng ta cũng phải quan tâm đến phát triển khu vực xung quanh của cái khu đô thị đấy nữa.
Và cái đấy là phát triển đô thị xung quanh thì chúng ta cái đấy là thuộc về trách nhiệm của các cơ quan có liên quan.
Nhưng chúng ta phải có cái quan tâm thêm cả cái phần đấy nữa.
Chứ nếu không thì chính nhà cao tầng là nguyên nhân thủ phạm gây ra cái quá tải của cái hạ tầng hiện nay.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng quy hoạch đô thị bị băm nát.
Là chính quyền địa phương do buông lỏng quản lý trong thời gian dài, thậm chí thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý đầu tư xây dựng.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp chỉ chạy theo lợi nhuận mà không thực hiện đúng cam kết, trách nhiệm của mình.
Hiện nay ở mô hình ở Việt Nam vẫn là nhà nước chạy theo nhà đầu tư xây dựng.
Sau đó tạo ra những cái áp lực về hạ tầng, về giao thông và cuối cùng chúng ta đi sửa cái áp lực đấy, sửa cái sai đấy.
Và đấy cũng là cái mô hình mà không hay ở chỗ là quy hoạch không hề đi trước mà quy hoạch đi sau và cung cấp hạ tầng đi sau.
Thay vì chúng ta dự báo trước cái vấn đề mà chúng ta cung cấp từ trước.
Với một cái doanh nghiệp thì bao giờ người ta cũng có những cái chiến lược, có slogan, có cái tuyên bố về cái chương trình phát triển của họ.
Nhưng quan trọng ấy là những cái chương trình mục tiêu chiến lược ấy thì họ thực hiện như thế nào.
Cái gì, công cụ gì để kiểm soát họ để thực hiện cái đó. Cái đó như một cam kết.
Nếu chúng ta không có công cụ, có các cái phương tiện để kiểm soát cái đó.
Thì đôi khi những cái lời hứa của các doanh nghiệp họ chỉ thực hiện chừng mực nào để phù hợp với luật.
Nhưng còn thực chất là không đảm bảo.
Thì cái này tôi nghĩ là trong quy định cũng phải có cái kiểm soát nó.
Khi mà ông đưa ra một cái chiến lược, một cái chương trình, một cái tầm nhìn.
Hay một cái gì đó với một cái vùng lãnh thổ hay một khu đất mà anh được đầu tư phát triển.
Thì chắc chắn chúng ta phải kiểm nghiệm nó theo định kỳ từng giai đoạn.
Liệu ông có đạt được cái đấy hay không?
Nếu không đạt thì phải có chế tài để mà bắt buộc phải thực hiện hoặc không.
Chúng ta phải có biện pháp này.
Thôi thì mời ông là không đầu tư đấy nữa.
Ví dụ thế thì sẽ đảm bảo được hơn.
Vốn dĩ việc điều chỉnh quy hoạch không sai mà là cần thiết.
Điều chỉnh quy hoạch sai khi chỉ để chiều doanh nghiệp.
Khai thác triệt để quỹ đất mà không tính đến những áp lực phát sinh.
Không tính đến việc tắc đường, thiếu nước, úng ngập, thiếu trường học, bệnh viện.
Trẻ em, người già không có nơi chỗ để thư giãn, vui chơi.
Thiếu không gian cho cây xanh, mặt nước.
Với những con số nêu trên về tình trạng điều chỉnh quy hoạch.
Có thể thấy, câu chuyện điều chỉnh quy hoạch tại các đô thị.
Đang là một kẽ hở lớn tạo điều kiện cho sự trục lợi, lợi ích nhóm và tham nhũng.
Chúng ta luôn phải tìm ra các giải pháp mà cho phép là lấp cái khoảng trống.
Giữa vấn đề là nhu cầu đi trước hay là cái cung cấp cái việc hạ tầng đi trước.
Đấy không phải là bài toán dễ dàng.
Đấy là điểm nhất.
Điểm thứ hai chúng ta là cái sự gắn bó về mặt trách nhiệm pháp lý của nhà đầu tư.
Chắc chắn là không có.
Nhà nước không thể chạy theo và nâng cấp hạ tầng.
Để đáp ứng cái việc nhu cầu gia tăng phát triển đô thị.
Thực ra là các bên cùng chia sẻ và các nước đều làm chuyện đấy.
Ví dụ ở Singapore hay là Canada mà tôi đã làm việc.
Thì là các nhà đầu tư phải trả một chi phí rất là lớn.
Cho cái việc mà cấp giấy phép xây dựng và cũng như là chuyển đổi đất đai.
Và cái tiền đầu tư phải đến hàng trăm triệu đô la cho một dự án.
Dùng để đầu tư vào cái hạ tầng đó.
Quy hoạch thì nó có tiêu chuẩn của nó.
Với chúng ta là tiêu chuẩn xây dựng Việt Nam.
Về quy hoạch là phải tuân thủ.
Còn nhà cao tầng thì nó cũng có những cái tiêu chuẩn xây dựng của nó.
Do đó cho nên là tất cả những nội dung mà chúng ta đang bàn.
Nó phải theo đúng cái quy chuẩn quy phạm, hay nói cách khác là đúng pháp luật.
Và những vấn đề mà chúng ta làm mà lại không phục vụ.
Cho cái nhu cầu cuộc sống người dân mà đi ngược lại cái việc đó.
Thì tôi nghĩ là những việc đó chúng ta cần phải xem xét.
Và chúng tôi nghĩ là không thể chấp nhận những cái dự án như thế được.
Có thể nói, những điều chỉnh trong quy hoạch xây dựng.
Mà không tính đến lợi ích của xã hội, của cộng đồng dân cư.
Là vấn đề ngày càng nhức nhối tại các đô thị.
Đã là doanh nghiệp thì phải tính đến lợi nhuận.
Bởi vậy ở đây, vai trò của chính quyền là cực kỳ quan trọng.
Trong việc cân đối, hài hòa các lợi ích, bảo vệ lợi ích của người dân.
Và sự phát triển bền vững của đô thị.